Thưa quý vị, hiện nay Đà Nẵng đang bước vào cao điểm nắng nóng, tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Bên cạnh công tác đảm bảo an ninh trật tự, trực chốt cách ly tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thì công tác phòng cháy chữa cháy cũng được lực lượng công an thành phố Đà Nẵng quan tâm, chú ý trong thời gian qua.
Nhờ làm tốt việc tuyên truyền an toàn cháy nổ, tổ chức tập phương án phòng cháy chữa cháy.
Nên đến nay thì Đà Nẵng chưa ghi nhận vụ cháy lớn nào gây thiệt hại về người và tài sản.
Khu dân cư, nhà dân nằm trong kiệt hẻm nhỏ.
Thời điểm nắng nóng, nhu cầu sử dụng điện của người dân tăng cao.
Nếu như xảy ra cháy tại các khu dân cư này, lực lượng chữa cháy sẽ khó lòng tiếp cận ứng cứu.
Ý thức được điều này, công an quận Thanh Khê thường xuyên đẩy mạnh thực tập phương án phòng cháy chữa cháy.
Qua đó giúp nhân dân nâng cao ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy, nhất là vào mùa nắng nóng cao điểm. Cái tình hình mà cháy nổ mà nhất là các khu dân cư kiệt hẻm.
Nhỏ là rất là nguy hiểm. Do đó cái công tác mà tuyên truyền vận động nhân dân nâng cao ý thức trong cái công tác phòng cháy chữa cháy là hết sức là lưu tâm.
Do đó hàng năm thì địa phương tổ chức cái tuyên truyền trong nhân dân nâng cao ý thức về trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Để làm thế nào để đảm bảo cái không hạn chế cái mức cái thiệt hại về tính mạng như tài sản của bà con nhân dân.
Trong 6 tháng đầu năm 2021, lực lượng phòng cháy chữa cháy công.
Công an thành phố Đà Nẵng đã tiếp nhận và xử lý 168 thông tin báo cháy.
Các vụ cháy chủ yếu xảy ra tại nhà dân, nguyên nhân phần lớn là do sự cố về hệ thống điện.
Chính vì vậy, bên cạnh công tác kiểm tra, lực lượng chức năng cũng tăng cường công tác tuyên truyền.
Đồng thời xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Khuyến cáo đối với các cơ quan doanh nghiệp thì đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nhắc nhở các cán bộ nhân viên chấp hành nghiêm các quy định về phòng cháy chữa cháy trong việc sản xuất cũng như là kinh doanh.
Đề nghị thì các hộ gia đình thì đề cao cảnh giác trong việc sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Các thiết bị tiêu thụ điện, không để hàng hóa, vật liệu dễ cháy gần nơi khu vực đun nấu.
Mỗi hộ gia đình cần trang bị đầy đủ các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Ví dụ như bình chữa cháy xách tay để kịp thời xử lý khi có cháy nổ mới phát sinh.
Thời gian qua trên cả nước đã xảy ra nhiều vụ cháy.
Trong đó có nhiều vụ gây thiệt hại rất lớn về tính mạng và tài sản.
Hiện đang bước vào mùa cao điểm nắng nóng kéo dài.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây cháy nổ do nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần nâng cao nhận thức về công tác phòng cháy chữa cháy.
Khi xảy ra cháy phải báo cháy nhanh nhất cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy theo số máy 115.
theo số máy một trăm mười bốn
Chuyển sang các tin tức quốc tế chúng tôi vừa cập nhật.
Hôm qua, 26 tháng 6, Bộ Quốc phòng Afghanistan thông báo.
Ít nhất 46 tay súng Taliban đã bị tiêu diệt.
Và 25 người khác bị thương trong các vụ đụng độ ở tỉnh Takhar, miền Bắc nước này.
Theo thông báo, đụng độ xảy ra khi lực lượng quốc phòng và an ninh Afghanistan.